Bên cạnh tăng cường công an chính quy về xã, lãnh đạo công an tp Hcm yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ khi nhận nhiệm vụ.
Phải linh hoạt các hình thức tuyên truyền đến cho người dân đề án 06 của chính phủ và công an các đơn vị địa phương đây.
Phải đẩy mạnh thực hiện đề án 68 của Công an thành phố về củng cố, kiện toàn và nâng cao toàn diện chất lượng.
Hiệu quả hoạt động của lực lượng công an phường xã thị trấn trong 6 tháng cuối năm 2022.
Xác định tầm quan trọng của lực lượng công an cơ sở trong việc triển khai đề án 06 của chính phủ.
Đến với mọi tầng lớp nhân dân, Công an tp Hcm đã chủ động tăng cường cán bộ chiến sĩ tốt nghiệp đại học chính quy về công an xã.
Với nền tảng kiến thức vững chắc và sự hướng dẫn của Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Lực lượng này được kỳ vọng sẽ hỗ trợ đắc lực cho chính quyền các cấp khi nhận nhiệm vụ tại công an xã.
Cùng với những kiến thức đã học ở trường thì cán bộ chiến sĩ phải nắm chắc những cái quy định về trách nhiệm, chức năng.
Của một đồng chí cảnh sát khu vực công an chính quy ở công an xã.
Từ đó thì sẽ tiếp cận được với thực tế cùng với cái sự lãnh đạo chỉ đạo của trưởng công an cấp xã thì sẽ thực hiện được cái nhiệm vụ của mình.
Đặc biệt là chúng tôi sẽ tập trung quán triệt những cái nội dung, nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ trong cái đợt này.
Về cái thực hiện cái đề án 06 theo cái chức năng tại công an xã.
Ban giám đốc Công an tp Hcm cho biết, sau khi khảo sát kiểm tra tình hình hoạt động của công an các xã.
Công tác đào tạo bồi dưỡng được chú trọng, cơ sở vật chất, điều kiện làm việc của công an xã được quan tâm.
Và đến nay có nhiều chuyển biến tích cực, khắc phục những khó khăn ban đầu.
Ngay từ khi được điều động về địa bàn, lực lượng công an xã chính quy đã tích cực triển khai thực hiện các mặt công tác.
Tuy nhiên, để thực hiện hiệu quả đề án 06 của chính phủ, lực lượng công an xã cần phải làm tốt công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Chúng ta phải tìm cận đến nhóm đối tượng và chọn cái thời gian thích hợp.
Để tuyên truyền, không phải chỉ ai cũng có smartphone, đúng không?
Nếu chúng ta cảm thấy ở trong doanh nghiệp, ở trong nhà trọ và khu tập trung mà người ta không có trình độ.
Thì chúng ta phát bằng tờ rơi, bằng quy trình và hướng dẫn theo nhóm đối tượng.
Và nhóm công việc họ đang cần chứ không phải tràn lan.
Ví dụ nhóm tạm trú thì nhà trọ, đúng không? Cái khu tạm trú để người ta đăng ký thường trú, nhóm đăng ký xe.
Thì là chúng ta thông báo lên và có bộ phận hướng dẫn.
Từ năm 2018, Công an Tp Hcm đã ban hành đề án 68 về củng cố kiện toàn và nâng cao toàn diện chất lượng, hiệu quả hoạt động của lực lượng công an phường, xã, thị trấn.
Vì vậy, khi chuyển trọng tâm về xã, từ chỉ huy công an quận đến phường, các đội và lực lượng cán bộ chiến sĩ đều xác định được vai trò trách nhiệm của mình.
Chính vì vậy, để đáp ứng yêu cầu trong tình hình hiện nay, Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu công an xã, phường, thị trấn tiếp tục đẩy mạnh thực hiện đề án 68, góp phần tạo chuyển biến tích cực trong 6 tháng cuối năm 2022. Tôi đề nghị là trong 6 tháng cuối năm, các đồng chí trình lại, điều chỉnh lại cái ban chỉ đạo thực hiện đề án 68 sẽ tham mưu lại.
Đối với lại các xã, các đồng chí khởi động lại và đơn vị thường trực cũng đưa vào cái nội dung của 6 tháng cuối năm của Công an thành phố khởi động lại.
Mới đây, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường thêm 100 cán bộ chiến sĩ tốt nghiệp Đại học Công an chính quy về công tác tại công an xã sau 6 tháng triển khai công an chính quy tại 58 xã ở các huyện Hóc Môn, Củ Chi, Nhà Bè, Cần Giờ, Bình Chánh.
Thì tình hình an ninh trật tự đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Việc tăng cường bổ sung cán bộ chiến sĩ chính quy hóa lực lượng công an xã là một trong những nội dung quan trọng nhằm góp phần xây dựng lực lượng công an cấp cơ sở nói riêng và công an thành phố nói chung.
Xuất phát từ yêu cầu thực tiễn công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ công tác phát triển kinh tế văn hóa xã hội trên địa bàn khu vực nông thôn ở tp hcm.